Công an thành phố Hà Nội vừa lên tiếng cảnh báo người dân về những nguy cơ lừa đảo khi sử dụng ứng dụng ví điện tử thanh toán Mobile Pay Agent.
Theo lời quảng cáo, chỉ cần đầu tư mua đồng tiền ảo có tên là Paya ở trong ví điện tử PayAgent.
Vài năm sau người đầu tư sẽ nhận cho lãi khủng. Ngoài ra có cả hoa hồng nếu mời thêm được nhà đầu tư mới.
Tuy nhiên thực tế khi khách hàng nạp tiền vào ứng dụng, họ không được hưởng ưu đãi gì ngoài tờ giấy có ghi họ tên và mã số.
Đồng thời số tiền nạp vào cũng không thể sử dụng, còn có nguy cơ sẽ không lấy lại được tiền.
Những ai đã nạp tiền vào ví điện tử PayAsian có thể đến phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao 55 Lý Thường Kiệt, Hoàn Kiếm.
Số điện thoại 0692194227 để trình báo hoặc cung cấp thông tin.